Bộ Tài nguyên và Môi trường đã công bố trong quy định mới về sổ đỏ có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Chỉ ghi tên những người có đóng góp vào quyền sử dụng đất với mục đích để giảm tranh chấp phát sinh trong quá trình chuyển nhượng sử dụng đất.
Nhiều ý kiến cho rằng đây vẫn chưa phải là cách giải quyết thấu đáo.
Gia đình ông Nguyễn Minh Ngọc sở hữu mảnh đất khoảng 1.000 m2 với 9 nhân khẩu.
Đây là đất do tổ tiên để lại cho ông.
Theo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trước đây có ghi tên hộ gia đình là cả hai vợ chồng ông.
Theo quan điểm của ông, nếu gia đình có nhiều người đóng góp mua một mảnh đất, ghi tên các thành viên vào sổ đỏ.
Nhất thiết phải có một người đứng ra làm chủ, nếu không rất khó giải quyết khi có tranh chấp xảy ra. Với cái cách cấp sổ đỏ mà có cả các con.
Trong sổ đỏ, vì các con chỉ là những người đóng góp chứ không là những người là đứng ra làm chủ. Mà làm chủ một gia đình là chỉ có một chủ thì mới dễ giải quyết. Trong giai đoạn hiện nay, quyền của người sử dụng đất được mở rộng, giá trị đất đai sẽ tăng thêm.
Giấy chứng nhận đất trước đây chỉ ghi tên hộ gia đình.
Này sẽ xác định rõ chủ thể thành viên trong gia đình.
Điều này để phù hợp với Bộ luật dân sự năm 2015, hướng tới cá thể hóa các thành viên có quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, giấy chứng nhận chỉ thể hiện về mặt hình thức.
Còn thực tế, chưa có tiêu chí xác định rõ ràng về quyền lợi của các thành viên.
Trên một giấy chứng nhận thì nó chỉ mang tính là cái hình thức thể hiện rằng là những người có cái quyền lợi liên quan.
Chứ còn nó không có lẽ không thể thể hiện hết tất cả mọi vấn đề chi tiết rằng về các cái quyền lợi cụ thể họ đến đâu.
Do vậy thì cái này nó sẽ phụ thuộc vào việc những cái quy định thì quy định rõ ràng hơn về các quyền lợi của các thành viên, tính chịu trách nhiệm như thế nào.
Vì bản thân thì sau khi tôi nghiên cứu cái bộ luật dân sự.
Trong cái điều 101 thì thực ra tôi nghĩ rằng là cái việc quy định trong cái nội dung về cái quyền lợi của thành viên như vậy.
Thì có lẽ nó cũng chưa được hoàn toàn rõ ràng so với cái trước đây.
Mỗi đứa có một điều kiện.
Thế khi nó thêm vào để tôi mua được, ví dụ như mảnh đất này tôi mua 1 tỷ đồng.
Thì trong đó là của tôi là có phần lớn hơn.
Nhưng các con chúng nó có phần của nó.
Đến thời giá mà nó đòi tôi chia.
Thì cái thời.
Giá nó khác đi.
Nó đòi hỏi cái sự chênh lệch đó.
Thì không ai.
Không ai lấy gì để mà minh chứng được.
Luật không quy định cụ thể và gia đình không đồng thuận thì rất khó giải quyết.
Điều mà ông Ngọc lo ngại không phải là không có cơ sở.
Hàng xóm liền kề nhà ông có 400 mét vuông đất.
Ông cụ mất sớm, còn lại bà cụ và 6 người con.
Mảnh đất đứng tên bà cụ, các con tranh chấp đất đai bao nhiêu tháng trời vẫn chưa giải quyết được.